Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực Tam Giác Vàng.
Đang trên đường vận chuyển cho một đối tượng người Việt Nam đặt mua từ trước thì bị bắt giữ.
Cụm tin ngay sau đây sẽ thông tin về việc bắt giữ hai đối tượng chuyên bán ma túy cho khách hát.
Có nhu cầu tại các quán karaoke trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Và phát hiện gần 20 đối tượng dương tính với ma túy tại quán bar ở Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Ninh Bình By Night.
Tại khu vực cổng trường Đại học Hoa Lư, xã Ninh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Ninh Bình.
đã phát hiện bắt giữ nguyễn văn hải sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám và nguyễn thị huệ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Cùng trú tại tỉnh Ninh Bình, đang bán ma túy cho số người đến hát tại quán.
Qua khám xét phòng khách ở quán và thi hành lệnh khám xét khẩn cấp phòng trọ của Hải và Huệ.
Ở phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Cơ quan công an thu giữ 20 viên ma túy dạng kẹo và 22 túi ni lông.
Bên trong có tinh thể là ma túy dạng ke với tổng trọng lượng là 26,46 gram.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy về chia nhỏ để bán cho các phòng hát karaoke.
Các đối tượng nghiện khi có nhu cầu nhằm kiếm lời.
Tại tỉnh Kiên Giang, Công an huyện Phú Quốc tiến hành kiểm tra quán bar.
Poseidon Lounge ở số 5E Hùng Vương, khu phố 1, thị trấn Đông Dương, huyện Phú Quốc.
Đã phát hiện gần 20 người dương tính với ma túy.
Và tạm giữ hàng trăm chai rượu ngoại không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện Võ Anh Duy, sinh năm.
1997, chú huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, là nhân viên của quán bar.
Đang cất giấu 9 viên ma túy tổng hợp, thuốc lắc để bán cho con nghiện khi có nhu cầu sử dụng tại quán.
Hiện tại, Duy đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc tạm giữ hình sự.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng 17 đối tượng dương tính với ma túy đã bị công an huyện Phú Quốc đưa đi cai nghiện 7 đối tượng vào chiều nay 20 tháng 5.
Số còn lại bị xử phạt hành chính và buộc cai nghiện tại địa phương.
Sau khi đánh bạc từ Campuchia quay về Việt Nam, lợi dụng sự sơ hở của người dân.
nguyễn văn lắm sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1990, trú tại xã Tân Lợi, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã ra tay trộm cắp xe máy.
Tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ thì đối tượng đã bị công an huyện An Phú.
Phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào đêm ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Sau khi đánh bạc tại Campuchia về, Lắm đã đến khu vực ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hội, huyện An Phú.
Tại đây, đối tượng đã phát hiện chiếc xe máy của người dân đang để trước sân nhà mà không có người trông coi.
Nên Lắm lẻn vào trộm chiếc xe rồi điều khiển đến khu vực phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc để chơi game bắn cá.
Khi phát hiện lực lượng công an phường Núi Sam đến kiểm tra, Lắm bỏ lại chiếc xe để thoát thân.
Đến ngày 2 tháng 4, phát hiện Lắm ở phường Núi Sam, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Phú.
Phối hợp cùng với công an phường Núi Sam tiến hành bắt giữ Lắm.
Tại cơ quan công an, Lắm đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Lắm là đối tượng từng có tiền án về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố và tạm giam đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Long Hồ.
Vừa bắt quả tang Cao Ngọc Mai, 44 tuổi, trú tại xã Thạnh Quới, huyện Long Hồ.
Về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi bán số đề.
Vào lúc 15 h 40 phút ngày 18 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại quán cà phê A Chí thuộc xã Thạnh Quới, huyện Long Hồ có hoạt động mua bán số đề.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang Cao Ngọc Mai.
Đang ghi đề tại nhà riêng.
Tăng vật thu giữ gồm hai phơi đề có đánh số thứ tự, các dụng cụ ghi đề và số tiền trên 2 triệu đồng.
Với quyết tâm đẩy lùi tệ nạn cờ bạc diễn ra trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã đấu tranh triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc.
Bắt giữ hàng chục đối tượng, góp phần làm trong sạch địa bàn, giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Đây là các đối tượng cùng trú tại huyện Sông Hinh.
Tỉnh Phú Yên đã bị công an huyện Đông Hòa bắt quả tang khi tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức sóc đĩa tại nhà Trần Ngọc Hưng, chú thôn Phước Bình Bắc, xã Hòa Thành.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ trên chiếu bạc hơn 3,5 triệu đồng.
Triệu đồng trên người các đối tượng cùng 9 xe mô tô, 8 điện thoại di động.
Tất cả các đối tượng liên quan đã bị xử phạt hành chính.
Trước đó, công an huyện Đông Hòa cũng đã bắt quả tang tại quán cà phê của Phan Thanh Tùng.
Chú thôn Mỹ Hòa, xã Hòa Hiệp Bắc, tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Bắt và thu giữ 13 đối tượng cùng 4 vị bài, 12 điện thoại di động, 10 xe mô tô và số tiền gần 3 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố hai đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc. Đối với những con bạc mà qua răn đi giáo dục mà không tiến bộ mà tiếp tục.
Tái diễn việc này và những đối tượng chúng tôi đã tuyên truyền sâu rộng mà tiếp tục bất chấp pháp luật vi phạm mà để tiếp tục mà đánh bạc thì chúng tôi cương quyết xử lý. Đúng khung thì chúng tôi xử lý hình sự và không đúng khung thì chúng tôi sẽ xử lý hành chính và chúng tôi sẽ làm mạnh cái việc này. Tính từ đầu năm đến nay, Công an huyện Đông Hòa đã đấu tranh triệt xóa được 14 tụ điểm đánh bạc.
Với hơn 80 đối tượng và thu giữ gần 100 triệu đồng.
Điều đáng nói, những vụ đánh bạc diễn ra trên địa bàn huyện thời gian qua.
Cho thấy các đối tượng tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới nhiều hình thức như đá gà, ghi lô đề, sóc đĩa.
Nổi lên là những đối tượng có tiền án tiền sự, thanh niên ham chơi, lười.

Phận những người có độ tuổi trung niên nhàn rỗi.
Ngoài ra, còn có sự tham gia của các đối tượng từ địa phương khác đến.
Gây ra phức tạp về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng đánh bạc nó thường xuyên là thay đổi quy luật hoạt động, thường xuyên là nó di chuyển các địa bàn giáp ranh và nó tìm những địa chỉ rất là khó khăn cho công tác là bắt xử lý.

các đối tượng tham gia đánh bạc thường xuyên di chuyển các địa chế rất khó khăn cho công tác bác